Với Ủy ban Nhân dân phường Mai Động và khu chung cư Vinhome Times City Park Hill tổ chức triển khai. Tại đây thì một hệ thống máy tính và đường truyền Internet đã được lắp đặt để hỗ trợ cho người dân có thể đăng ký các dịch vụ công trực tuyến. Và cụ thể như thế nào thì ngay sau đây mời quý vị cùng tôi trải nghiệm thực tế. Thưa quý vị và các bạn, tại các địa điểm đăng ký dịch vụ công trực tuyến thì sẽ luôn luôn có một lực lượng để thường trực hỗ trợ người dân thực hiện các dịch vụ công một cách dễ dàng và thuận tiện hơn. Và ngoài việc sử dụng các bản hướng dẫn cứng được đặt tại bàn đăng ký thì người dân cũng có thể sử dụng điện thoại thông minh của mình quét mã QR để có được thông tin hướng dẫn. Hôm nay tôi ra đây mà các đồng chí đã trực tiếp hướng dẫn tôi.
Việc triển khai các điểm đăng ký dịch vụ công trực tuyến tại khu dân cư như thế này thì nhằm hướng tới một mục tiêu cao nhất, đó là phục vụ tốt nhất cho người dân.
Mỗi công dân thì hoàn toàn có thể chủ động thực hiện các dịch vụ công trực tuyến cần thiết mà không cần phải đến trụ sở cơ quan hành chính như trước đây, tránh phiền hà và mất thời gian công sức đi lại.
Từ nay đến cuối năm ấy là chúng ta phải làm tốt 25 dịch vụ công thiết yếu để người dân khi người dân tiếp cận thì người dân cảm thấy hài lòng.
Thứ hai là chúng ta phải tiếp tục phát triển những dịch vụ công khác để phục vụ người dân, doanh nghiệp. Và vấn đề thứ ba tôi cho rằng.